Chuyển sang phần tin quốc tế, tiếp tục thông tin về trận động đất có độ lớn 6,1 độ Richter xảy ra ở khu vực Tây Bắc Thổ Nhĩ Kỳ vào sáng ngày 23 tháng 11.
Các nguồn tin từ chính phủ nước này cho biết là trận động đất đã khiến cho 50 người bị thương và làm nhiều tòa nhà bị hư hại.
Bộ trưởng Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ Suleyman Soylu cho hay, cơ quan chức năng đã gần như hoàn tất công tác đánh giá thiệt hại ở khu vực xung quanh tâm chấn tại thị trấn Golkaya thuộc tỉnh Duce.
Hiện nay những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện. Trận động đất cũng đã gây mất điện, song đã được khôi phục ngay sau đó.
Tuy nhiên, nhiều trường học tại khu vực xảy ra động đất đã được lệnh tạm thời đóng cửa để đề phòng các nguy cơ.
Trong khi đó, cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp và thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã gửi hàng nghìn chăn và lều đến khu vực động đất để hỗ trợ cho người dân.
Theo cơ quan trên, trận động đất xảy ra vào sáng sớm ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương, với những rung chấn được cảm nhận rõ tại thành phố Istanbul, thủ đô Ankara và nhiều khu vực khác.
Tổng cộng có 101 dư chấn được ghi nhận sau trận động đất.